Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã kiểm tra công tác trực Tết và sẵn sàng chiến đấu tại Sư đoàn 312, Quân đoàn 1, Bộ Quốc phòng.
Đây là một trong những sư đoàn chủ lực đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam, là lực lượng vinh dự đánh trận mở màn tại cụm cứ điểm Him Lam.
Và cũng là đơn vị bắt sống tướng Đờ Cát, kết thúc thắng lợi chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Biểu dương những thành tích mà Sư đoàn 312 đã đạt được, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến truyền thống hào hùng.
Anh dũng trong chiến đấu của Sư đoàn 312, Sư đoàn Chiến thắng, nhất là trong hai chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ, chiến dịch Hồ Chí Minh.
Đây cũng là niềm tự hào của cán bộ, chiến sĩ Sư đoàn 312, Quân đoàn 1 và Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, Sư đoàn Chiến thắng cũng luôn phát huy truyền thống hào hùng, chiến đấu anh dũng.
Trung với Đảng, hiếu.
Với dân, nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đặc biệt, Sư đoàn 312 còn là cái nôi đào tạo cán bộ cho Đảng, Nhà nước và quân đội.
Với 100 vị tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao, giữ những cương vị trọng trách của Quân đội Nhân dân Việt Nam qua nhiều thời kỳ cách mạng. Với thành tích như thế, các đồng chí.
Trưởng thành từ sư đoàn này đã có đến 100 vị tướng lĩnh, ít có lắm đó.
Và đặc biệt là đào tạo được nhiều đồng chí Tổng tham mưu trưởng Quân đội nhân Việt Nam hoặc là Bộ trưởng Bộ Quốc phòng của chúng ta.
Các đồng chí thực hiện tốt các nhiệm vụ, những cuộc vận động lớn của Đảng, Nhà nước và của quân đội.
Trong việc xây dựng đơn vị quyết thắng.
Trong nhiều thời kỳ.
Và đặc biệt trong thời kỳ gần đây.
Như là phong trào xây dựng nông thôn mới.
Phong trào giúp dân.
Các phong trào khác trong đơn vị chúng ta.
Thể dục thể thao.
Nâng cao thể trạng.
Sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Vị trí và địa bàn đóng quân của sư đoàn 312 là hết sức trọng yếu, ở cửa ngõ thủ đô.
Thủ tướng đề nghị cán bộ.
Chiến sĩ sư đoàn 312 tiếp tục phát huy truyền thống.
Lịch sử vẻ vang.
Tăng cường sức chiến đấu.
Tạo thế phòng thủ vững chắc.
Thủ tướng yêu cầu sư đoàn cần phải có trách nhiệm đối với hậu phương quân đội.
Toàn quân cần phải làm tốt công tác quân đội.
Lãnh đạo cần phải làm gương cho toàn quân trong việc rèn luyện.
Huấn luyện cũng như nêu cao tinh thần tiết kiệm.
Trên tinh thần sẵn sàng chiến đấu.
Cần có những phương án cụ thể.
Luôn đề cao cảnh giác và ổn định tình hình để làm tốt nhiệm vụ được giao.
Thủ tướng mong muốn.
Trong bất cứ tình huống nào.
Sư đoàn 312 cũng phải là sư đoàn vững mạnh nhất.